Hàng năm, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao phối hợp các cơ quan địa phương tổ chức trại hè Việt Nam.
Trại hè được tổ chức nhằm giúp cho sinh viên kiều bào trau dồi tiếng Việt, nâng cao kiến thức về lịch sử văn hóa, truyền thống dân tộc, tìm hiểu đường lối chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Qua đó, tăng cường sự gắn kết giữa thanh niên kiều bào với quê hương đất nước.
Năm 2017 là năm thứ 14 của trại hè Việt Nam với chủ đề Tuổi trẻ kiều bào tự hào về đất phương Nam.
Đoàn đại biểu trại hè sẽ đi qua 9 tỉnh, thành phố của khu vực đồng bằng sông Cửu Long với hành trình 14 ngày đêm.
Tham gia trại hè năm nay có hơn 100 đại biểu là thanh niên sinh viên đến từ 25 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Sau khi chính thức khai mạc và khởi hành từ ngày 19 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, trại hè thăm bến Nhà Rồng.
Địa đạo Củ Chi, Sinh Thống nhất thành phố Hồ Chí Minh, tham quan chùa Vĩnh Tràng, Tiền Giang, đến thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Tại đây các bạn được tham quan cảnh đẹp, giao lưu văn hóa, văn nghệ và viếng thăm khu di tích cụ Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đó đã giúp các bạn hiểu rõ hơn về văn hóa, lịch sử và khơi gợi lòng tự hào dân tộc.
Lần đầu tiên em đến đây, em rất vui vì được đến và biết về nơi đây.
Trong hành trình trở về quê hương, đất nước của mình, ngoài để khám phá, học tập cũng như ôn lại truyền thống lịch sử.
Các bạn sinh viên kiều bào còn kết hợp quyên góp và trao quà cho các em học sinh nghèo, hiếu học, có hoàn cảnh khó khăn ở các địa phương.
Theo ông Đinh Văn Đông, Vụ trưởng Chánh Văn phòng Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao, đồng thời cũng là trưởng đoàn trại hè Việt Nam năm 2000.
Đây là dịp để giúp các em trải nghiệm cuộc sống, ý thức về truyền thống lịch sử, đồng thời cũng là một chương trình mang ý nghĩa.
Giáo dục ý thức trở về của các em.
Hy vọng là sẽ giáo dục thêm cho các em được cái ý thức trở về, bởi vì sau những buổi giao lưu, sau những cái hành trình của trại hè như thế này.
Thì các em sẽ có thêm cho mình những cái định hướng mới sau khi mà đã khôn lớn và học tập thành người tại các nước sở tại.
Các em sẽ có định hướng để sau này mang cái sức lực nhỏ bé của mình, của những người con mang dòng máu Việt.
Để đóng góp một phần vào cái quá trình xây dựng và kiến tạo đất nước phát triển ngày một đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Hành trình tiếp theo của đoàn tại Đồng Tháp là vườn quốc gia Tràm Chim, sau đó về thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang.
Theo ban tổ chức, hành trình sẽ được kết thúc tại.
Thành phố Cà Mau vào ngày 31 tháng 7.